Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
nên trong 2 ngày tới vẫn có mưa rào và dông rải rác, tập trung chính ở vùng núi.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sang ngày 16 thì mưa sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn dao động từ 20 đến 29 độ, trời se lạnh về đêm và sáng.
Với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sang ngày 16 thì mưa rông sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, cao nhất trong ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Ở Trung Bộ do vẫn còn chịu ảnh hưởng của nhiễu động đới gió đông trên cao.
Nên những cơn mưa tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Trong đó thì mưa tập trung nhiều hơn ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Có nhiều điểm có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Do mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, ngày đêm giao động từ 21 đến 29 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, tập trung ở phía bắc khu vực.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Gây ngập úng cũng như là sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn dao động từ 23 đến 31 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên mưa tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Cục bộ thì có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Do thời gian mưa xuất hiện chủ yếu về chiều tối.
Còn trong ngày thì vẫn có những khoảng nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực vẫn có nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 23 đến 34 độ.